Kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc mạnh cuối mùa.
Các tỉnh Đông Bắc Bộ đã có mưa diện rộng và nhiệt độ giảm nhanh, trời chuyển rét.
Dự báo từ ngày mai, khi nằm trọn trong khối không khí lạnh thì mưa giảm nhanh về diện và lượng.
Tuy nhiên nhiệt độ vẫn ở mức thấp.
Phải đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 4, nhiệt độ mới tăng nhẹ lên ngưỡng 23 hai mươi bốn độ.
Trời còn rét về đêm và sáng.
Tương tự tại Tây Bắc Bộ, trời còn mưa trong đêm nay, sau giảm mưa nhanh về diện và lượng.
Khi chịu tác động của không khí lạnh mạnh, nhiệt độ có xuống tăng chậm từng ngày.
Đến những ngày đầu tuần sau có thể đạt mức là 24 hai mươi năm độ, trời rét về đêm và sáng.
Dịch chuyển xuống Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ duy trì trong 1 đến 2 ngày tới.
Tập trung ở khu vực phía Nam từ Hà Tĩnh trở vào.
Người dân vẫn cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Từ ngày ba tháng 4, khi các hình thế gây mưa suy yếu.
thì mưa chỉ còn xảy ra giải rác.
Với lượng không lớn, nhiệt độ theo đó tăng nhẹ trở lại.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa tiếp diễn đến hết ngày mai mùng 2 tháng 4.
Sau giảm dần về diện và lượng.
Do mưa kéo dài nhiều ngày nay nên người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như sạt lở đất đá, lũ quét vùng đồi núi và ngập úng vùng trũng thấp ven sông.
Do có mưa nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, phổ biến ở mức là dưới 27 độ vào trưa chiều.
Cùng chung xu thế mưa với các tỉnh phía Nam Trung Bộ nên khu vực Tây Nguyên mưa cũng có.
Xu hướng gia tăng trong đêm nay và ngày mai.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh.
Sang đến ngày ba tháng 4, mưa sẽ giảm nhanh tại khu vực Tây Nguyên và nhiệt độ tăng nhẹ.
Song vẫn ở mức dưới 29 độ vào trưa chiều.
Còn các tỉnh miền Nam sẽ tiếp tục có mưa do sự hoạt động của rãnh thấp xích đạo phía Nam.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu là vào chiều tối và đêm.
Trong cơn rông đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ vì thế duy trì ổn định, cao nhất ngày.
Trong khoảng là từ 30 đến 33 độ, tiết trời dịu mát.